Thưa quý vị và các bạn, trung bình mỗi năm đã có khoảng 40.000 người Việt Nam ra nước ngoài để khám chữa bệnh, với chi phí lên đến hàng tỷ đô la Mỹ.
Khi mức sống ngày càng cao và chất lượng dịch vụ y tế trong nước chưa có sự cải thiện tương xứng, đáp ứng các nhu cầu của người dân, con số này có thể sẽ gia tăng hơn nữa.
Chương trình hôm nay xin chuyển đến quý vị và các bạn bài viết của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong có tiêu đề Phát triển các sản phẩm dịch vụ du lịch khám chữa bệnh. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.

Việt Nam có nhiều lợi thế cả về điều kiện tài nguyên, khí hậu, con người và truyền thống y học để định hình và phát triển những dịch vụ mới, hiện đại, chất lượng cao và đa tiện ích, trong đó có các sản phẩm du lịch kết hợp làm đẹp, khám chữa bệnh và nghỉ dưỡng.
Báo cáo Việt Nam 2035 do Ngân hàng Thế giới phối hợp với các cơ quan chuyên môn Việt Nam thực hiện cho thấy tổng chi tiêu cho y tế nước ta đang chiếm đến 5,8% GDP, cao nhất so với các nước trong khu vực.
Và dự báo duy trì ổn định trong vòng 20 năm tới.
Phát biểu tại Hội nghị khoa học và triển lãm răng hàm mặt quốc tế lần thứ 11 diễn ra tại Hà Nội từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 8 vừa qua, với sự tham dự của hàng nghìn đại biểu trong nước và quốc tế đến từ 25 quốc gia và khu vực.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đánh giá.
Trong những năm qua, ngành răng hàm mặt Việt Nam đã vừa giữ được người bệnh trong nước.
Vừa thu hút hàng chục nghìn người nước ngoài đến điều trị bệnh mỗi năm.
Đây là kết quả của những nỗ lực triển khai thành công nhiều kỹ thuật mới, chuyên sâu, hiện đại, ngang tầm khu vực và thế giới, như phẫu thuật hàm mặt và sọ mặt, phẫu thuật chỉnh hình xương hàm mặt, cấy ghép nha khoa và nhiều lĩnh vực chuyên sâu nha khoa khác.
Việt Nam cũng đã nghiên cứu ứng dụng trong dự phòng và điều trị nhiều kỹ thuật chuyên môn cao tại các bệnh viện trung ương, tỉnh và huyện.
Như can thiệp tim mạch, thụ tinh ống nghiệm, phẫu thuật nội soi, ghép tạng, ghép tế bào gốc đồng loại, ứng dụng robot định vị trong phẫu thuật cột sống và nội soi nhi khoa.
Năm 2011, Việt Nam là quốc gia đầu tiên của khu vực châu Á sử dụng muối flo để dự phòng sâu răng cho cộng đồng tại tỉnh Lào Cai.
Chương trình đã được Tổ chức Y tế Thế giới và các nước đánh giá cao.
giáo sư nguyễn trần nguyễn
Chấn Hùng, nguyên giám đốc Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho rằng trình độ điều trị của các bác sĩ trong nước không thua trình độ của các bác sĩ ở bất cứ quốc gia nào.
Riêng về bệnh ung thư, bác sĩ Việt Nam còn được đánh giá là có nhiều kinh nghiệm hơn trong chữa trị, điển hình là điều trị ung thư vú.
Nhiều bệnh viện như Việt Đức, Nhi Trung ương, Bạch Mai, Chợ Rẫy, Đại học Y Dược, Từ Dũ.
Còn giảng dạy cho nhiều khóa bác sĩ nước ngoài trong lĩnh vực phẫu thuật nội soi hiếm muộn.
Theo thống kê của Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, năm 2017, thành phố đón khoảng 30.000 đến 40.000 lượt khách quốc tế tới khám chữa bệnh, đem lại doanh thu khoảng 1 tỷ đô la Mỹ.
Chỉ riêng Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn, hàng tháng tiếp nhận khoảng 130 đến 140 khách từ gần 40 quốc gia trên thế giới.
Đến khám chữa bệnh, nhất là các ca về nam khoa và lĩnh vực thẩm mỹ, trong đó từ Mỹ và Hàn Quốc chiếm tỷ lệ khoảng 10%.
Sức hấp dẫn này đến từ chất lượng dịch vụ y tế ở đây không thua kém nước ngoài.
Hiện nay một số bệnh viện Việt Nam có đội ngũ phiên dịch hỗ trợ chuyên nghiệp, bác sĩ có chuyên môn cao và biết tiếng Anh.
Có đầy đủ trang thiết bị kỹ thuật đáp ứng tất cả nhu cầu điều trị nha khoa cho người nước ngoài.
Trong khi chi phí chỉ bằng 20% đến 50%.
Thí dụ, phẫu thuật căng da mặt chỉ có giá từ 2.000 đô la Mỹ đến 3.000 đô la Mỹ, trong khi ở nước ngoài có thể tốn đến 10.000 đô la Mỹ.
Làm một răng sứ chỉ từ 100 đô la Mỹ đến 300 đô la Mỹ, trong khi nếu làm ở châu Âu, chi phí có thể lên đến hàng nghìn đô la Mỹ.
Phẫu thuật implant giá từ 800 đô la Mỹ đến 1.000 đô la Mỹ so với từ 2.000 đô la Mỹ đến 5.000 đô la Mỹ ở nước ngoài. Thực tế cho thấy.